Vì lợi nhuận khủng mà nhiều đối tượng bất chấp đi buôn bán ma túy. Một ông trùm ma túy với sở thích độc lạ để thu hút những thanh niên trẻ làm chân rết đi giao hàng cho mình.
Ông trùm đã sử dụng nhiều chiêu trò để qua mắt lực lượng công an. Tội ác mà ông trùm gây ra phải chịu hình phạt cao nhất của pháp luật. Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 12 năm 2016, Tòa án Nhân dân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Nhằm che mắt các cơ quan bảo vệ pháp luật. Sau khi xem xét toàn diện vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án tử hình đối với 7 bị cáo.
Gồm Nguyễn Tiến Dũng, tức Dũng Mượt, sinh năm 1970, trú tại tổ 2 phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Ngọc Dương, sinh năm 1992 tại tổ 9 phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Phạm Xuân Phương, sinh năm 1993 ở phường Gia Thụy, quận Long Biên.
Nông Văn Độ, sinh năm 1981, trú tại thôn Cò Luồng, xã.
Bảo Lâm, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn. Phạm Thị Nghĩa, sinh năm 1967, tại tiểu khu Cờ Đỏ, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Trần Anh Quân sinh năm 1987, trú tại phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hà Sĩ Duy, sinh năm 1988, trú tại thôn Cư Chi, xã Tân Chi, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Hai bị cáo là Nguyễn Lê, sinh năm 1988, trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Và Nguyễn Thị Tú Lệ, sinh năm 1973, trú tại phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng bị tuyên án tù chung thân.
9 bị cáo còn lại gồm Nguyễn Ngọc Phương, Mai Thị Nga, Ngô Thị Mai Phương, Phạm Thu Hiền, Huỳnh Tấn Nhất, Bùi Trọng Nghĩa, Nguyễn Thị Thu Lan, Đỗ Văn Tuấn, Lê Văn Thủy, tức Tiến Lùn, bị tuyên phạt mức án từ 7 đến 20 năm tù về cùng tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Tiến Dũng có biệt danh là Dũng Mượt.
Vì trước khi bị buộc tội việc lái xe ở một cơ quan nhà nước, anh ta lúc nào cũng quần là áo lượt, đầu tóc vuốt keo bóng lộn, điệu bộ đi lại vung vẩy, đỏng đảnh chẳng khác nào phụ nữ.
Trong một thời gian dài làm việc ở đơn vị này, Dũng ăn chơi phô trương, lại nợ nần, bị nhiều người đến cơ quan đòi nợ và có quan hệ phức tạp, ảnh hưởng đến công tác.
Vì vậy, Dũng đã bị cho nghỉ việc.
Dũng chuyển sang chơi số đề với mong ước nhanh chóng tìm được nhiều tiền để trả nợ.
Xong càng say đề, nợ nần càng chồng chất, càng bị lối ra và bị bọn giang hồ đòi nợ thuê dí suốt ngày đêm.
Đó là lý do bức bách để đầu năm 2017, Dũng phải nhận hợp đồng vào Bình Dương sát hại anh Nguyễn Tấn Phú với giá là 1 tỷ đồng, theo đề nghị của một cặp vợ chồng mà Dũng chưa hề quen biết.
Sau khi thực hiện phi vụ tày trời này, đối tác cũng chỉ trả 45% số tiền theo hợp đồng.
Sau khi trừ chi phí và chia cho các đàn em cùng tham gia.
Dũng còn lại số tiền ít ỏi không đủ trả nợ.
Cũng trong thời gian ly dị vợ và đổ nợ đó, Dũng quen với một nữ quái nghiện ma túy và chính nữ quái này đã dẫn dắt Dũng đi vào con đường buôn bán cái chết trắng.
Từng là cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy lâu năm, dĩ nhiên Dũng hiểu cái giá phải trả nếu những chuyến đi đánh hàng không chót lọt và bị bắt.
Xong trong lúc cùng đường, nếu không có tiền trả nợ, bị giang hồ xử cũng chết, nên Dũng chặt lưỡi, đường nào cũng chết.
Cứ liều xem sao.
Hơn nữa, Dũng tin tưởng với kinh nghiệm từng trải trong những năm tham gia công tác chống tội phạm ma túy, Dũng có thể đối phó với lực lượng công an nên không có gì phải lăn tăn nữa.
Qua vài chuyến ra biên giới phía Bắc, mua một số loại ma túy tổng hợp về phân phối cho các quán bar vũ trường ở Hà Nội thành công, Dũng giàu lên nhanh chóng.
Theo nguồn tin thì mỗi tháng Dũng lãi dòng hàng tỷ đồng nhờ mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ly dị vợ con, không còn ở chung.
Dũng vung tiền tỷ kiếm được từ hoạt động bất chính, đầu tư biến ngôi nhà 3 tầng trong hẻm của mình thành một nơi tiện nghi và kiên cố.
Tựa như một pháo đài, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Từ ngoài đường vào hẻm chỉ là đường nhỏ độc đạo.
Dũng cho lắp nhiều camera để ai vào hẻm đều lọt vào tầm kiểm soát của người trong nhà.
Đã vậy, y còn thuê thợ về lắp hàng rào sắt kín mít, kiên cố với hai lớp cửa ra vào.
Nếu từ ngoài vào.
Phải khóa lớp cửa thứ nhất rồi mới mở được lớp cửa thứ hai.
Nếu từ trong ra, phải khóa lớp cửa bên trong rồi mới mở được lớp cửa bên ngoài.
Bằng cách bố trí chặt chẽ này, nếu lực lượng công an từ ngoài muốn vào trong nhà của Dũng hơi bị khó.
Nếu trong nhà có kẻ muốn làm nội ứng cho công an từ bên ngoài đột nhập vào cũng không phải dễ.
Suốt ngày, Dũng cố thủ trong pháo đài này để chỉ huy đám đàn em đông đảo đưa ma túy từ biên giới về phân phối khắp Hà Nội.
Cẩn thận hơn, Dũng còn thuê một kiosk tại tổ 15 phường Gia Thụy, quận Long Biên để làm nơi cất giữ hàng.
Với quy mô làm ăn lớn như vậy, chỉ trong vòng 6 tháng kể từ sau vụ vào Bình Dương sát hại người và quay ra Hà Nội làm nghề buôn bán ma túy.
Dũng đã giàu lên nhanh chóng và trở thành một đầu mối cung cấp ma túy tổng hợp vào loại lớn nhất Hà Nội.
Đã có nhiều tiền và ở vị trí ông trùm được nhiều đàn em chăm sóc, cung phụng.
Dũng bắt đầu đổi cách sống để hối hả hưởng thụ.
Dũng mang bản chất là người của thế giới thứ ba.
Khi còn công tác trong cơ quan nhà nước và có gia đình với vợ con đề huề, Dũng phải kìm nén và che giấu đam mê trai đẹp của mình.
Biểu hiện của thời kỳ ẩn này là thích trưng diện, trau chuốt và ga lăng với đàn ông.
Đến khi đã có cuộc sống tự do và thoải mái về tiền bạc, Dũng bùng nổ theo đam mê sâu kín của mình.
Trong đám đàn em thân tín, hàng chục tên phục vụ trong đường dây mua bán ma túy.
Dũng chọn ra những chàng trai đẹp, hấp dẫn để làm cung tần mỹ nữ cho mình.
Đám này được sống chung trong pháo đài với Dũng, được ăn ngon mặc đẹp và chiều chuộng hết mình.
Theo điều tra, nguồn ma túy được Dũng mua từ Trung Quốc và Mộc Châu, Sơn La.
Có kinh nghiệm đối phó với công an nên Dũng Mượt không bao giờ ra mặt.
Bộ sưu tầm trai trẻ của Dũng nuôi ăn ở tại nhà đã được Dũng huấn luyện và tổ chức thành đường dây mua bán ma túy.
Phân công trách nhiệm từ việc đi lấy hàng, phân phối.
Ghi chép sổ sách cho đến canh gác.
Ban đầu chỉ là gặp gỡ, giao lưu tình cờ tại các bữa nhậu, sinh nhật.
Thấy kẻ nào lọt mắt, Dũng tỏ ý quý mến, mời đến nhà chơi.
Bước chân vào nhà Dũng được bao ăn uống, bao đập đá, nên không trai trẻ nào vượt qua được cám dỗ chết người ấy.
Một trong những trai bao từng được Dũng cưng chiều nhất là Phạm Xuân Phương, 21 tuổi.
Phương có khuôn mặt tròn trịa, da trắng, môi đỏ, ăn nói nhỏ nhẹ như phụ nữ.
Bố mất sớm, mẹ Phương đưa ba con vào Tây Nguyên sinh sống.
Cuộc sống vất vả nên Phương theo chị gái ra Hà Nội học nghề cắt tóc.
Mái tóc nhuộm xanh đỏ, hai cánh tay xăm trổ hoa văn, Phương tự nhận mình là nghệ sĩ.
Với giấc mơ của một tiệm làm đầu riêng để theo đuổi nghề làm đẹp.
Thế nhưng chưa thành nghề, Phương đã nhiễm thói ăn chơi đua đòi.
Trong một lần ăn nhậu, Phương gặp Dũng.
Biết Phương không nhà cửa, Dũng rủ cậu ta về ở chung.
Lúc đó, Dũng vừa chia tay trai bao Bùi Trọng Nghĩa, người Hải Phòng, vì phát hiện cậu này có bạn gái.
Thời gian đầu, Phương được Dũng yêu chiều ra mặt, thường cho đi theo ăn nhậu.
Như những trai trẻ khác, thời gian đầu Phương được Dũng cho ăn chơi thoải mái, thích gì được nấy, hút hít đập đá tới bến.
Sau khi Phương đã dính sâu vào ma túy, Dũng bắt đầu giao nhiệm vụ mang hàng đi giao cho khách.
Trong đám trai bao ở nhà Dũng, có kẻ học nhiều nhất và được Dũng tin tưởng nhất là Nguyễn Ngọc Dương.
tuổi ở Quảng Ninh.
Đẹp trai, thông minh, ăn nói lưu loát, Dương từng học hai trường cao đẳng về công nghệ thông tin ở Hà Nội, xong bỏ ngang.
Dương khoe gia đình có điều kiện nên cuộc sống thời sinh viên của cậu ta khá đầy đủ.
Điện thoại iPhone 5, xe máy Liberty, nhà trọ riêng biệt, tiền tiêu gần chục triệu một tháng, thay bạn gái liên tục đến không nhớ nổi.
Đầu năm 2014, trong một lần lang thang ở công viên Thống Nhất, Dương gặp Dũng tại.
Một quán nước, biết Dương đang buồn chán vì vừa bỏ học, chưa biết sẽ tiếp tục ở lại Hà Nội hay về quê.
Dũng cho địa chỉ rồi mời qua nhà chơi.
Thầy chú ấy nói chuyện tình cảm, bản thân em lúc đó dỗi dãi nên một lần khi chú Dũng nhắn tin em đã đến, Dương kể lại.
Sau vài lần đi lại, Dương chuyển đến ở nhà cùng Dũng, thi thoảng ngủ chung phòng.
Thấy Dương có học, trí nhớ tốt, lại cẩn thận.
Dũng giao ghi chép sổ sách việc mua bán ma túy.
Qua vài lần thử thách, Dũng đã.
Giao chìa khóa tủ cho người tình quán xuyến mọi việc, từ thu chi đến quản lý.
Một trí thức trẻ khác cũng dính vào đường dây ma túy của Dũng là Trần Anh Quân, trợ thủ đắc lực trong khai thác nguồn hàng, trực tiếp giao dịch thỏa thuận giá cả.
Quân từng du học nhiều năm tại Trung Quốc, về Việt Nam làm công việc thông dịch viên.
Dù có vợ con nhưng ham chơi, nhiều lần Quân theo một số người đến nhà Dũng để tụ tập đập đá.
Nghe Dũng khoe khoang có nhiều mối quan hệ.
Cậu ta nhờ hỏi thông tin về việc bố vợ đang bị giam tại trại giam T16 Bộ Công an.
Quá trình nói chuyện, biết Quân thông thạo tiếng Trung Quốc và có các mối quan hệ với nguồn cấp ma túy.
Dũng đặt vấn đề nhờ tìm mối hàng mua với số lượng lớn.
Quân nhận lời xong yêu cầu trả 25% tiền lãi cho mỗi chuyến hàng.
Với vai trò giao dịch, Quân sau đó đã giúp Dũng giao dịch thành công hai chuyến hàng tổng cộng là 6 kg đá và 2.800 viên ma túy tổng hợp.
Còn Phạm Xuân Phương, 21 tuổi, quê ở Văn Chấn, Yên Bái, là một tay giao hàng thiện chiến của Dũng.
Từ một thanh niên lêu lổng ăn chơi, Phương được Dũng tuyển mộ, đào tạo và cung cấp cuộc sống sung sướng đầy đủ.
Được sử dụng ma túy miễn phí nên hoàn toàn lệ thuộc vào Dũng Mượt.
Phương vừa là nhà phân phối ma túy, vừa là một trong nhiều cục cưng trong dàn trai bao, sống trong ngôi nhà kín đáo và trụy lạc của Dũng Mượt.
Khoảng 8 giờ 15 phút sáng.
Ngày 3 tháng 10 năm 2014, tại trại giam số 1 Công an thành phố Hà Nội, Nguyễn Tiến Dũng, tức Dũng Mượt, được dẫn ra buồng cung.
Nhận ra người quen, Dũng có vẻ điềm tĩnh.
Sau khi cúi đầu chào cán bộ, Dũng mượt đưa mắt nhìn sang đại úy Quang, không để Dũng phải dò xét lâu.
Thiếu tá Thắng giới thiệu đây là đồng chí Quang, điều tra viên thụ lý vụ án.
Từ hôm nay, đồng chí Quang sẽ là người thường xuyên làm việc với anh.
Giới thiệu xong, đồng chí Thắng ra về, còn lại Dũng và Đại úy Quang.
Không vội vã, Đại úy Quang giải thích cho Dũng sơ qua vụ án rồi nói.
Chắc anh Dũng cũng biết rồi, nếu anh càng thành khẩn thì càng có lợi cho anh.
Dũng mượt đáp ngay, anh Quang ạ, tôi cũng suy nghĩ rồi, có gì tôi sẽ không giấu.
Đại úy Quang hỏi, vậy trước kia anh có làm gì trong Bình Dương không?
Trước câu hỏi bất ngờ của cán bộ, Dũng Mượt tái mặt, lộ rõ vẻ kinh ngạc.
Gã cúi đầu, lảng tránh ánh mắt của điều tra viên đang nhìn thẳng vào khuôn mặt của mình.
Nghĩ một lúc, Dũng mượt ngẩng mặt lên, dè dặt.
Trước đây tôi cũng làm ăn với bà Danh, thấy cái môn đòi nợ của anh sao rồi.
Cán bộ hỏi. Anh Quang cũng biết ngày xưa tôi cho vay nên cũng phải dọa dẫm tí.
Nhưng chỉ dọa thôi chứ tôi không làm gì.
Dũng Mượt vẫn rẻ rặt. Thôi được, hôm nay tôi không làm việc với anh về vụ ma túy mà làm việc về vụ Bình Dương.
Cũng may cho anh là nạn nhân.
Không sao.
Cán bộ Quang vừa nói vừa cười để Dũng mượt bớt căng thẳng.
Trước thái độ cởi mở của điều tra viên, khuôn mặt Dũng như giãn ra.
Thôi anh Quang đã biết rồi thì tôi sẽ khai.
Dừng một lát, Dũng mượt nói tiếp.
Nói thật với anh Quang, án ma túy to thế tôi còn nhận nữa là cái án này.
Tôi sẽ trình bày với anh.
Mặc dù Dũng đã chịu khuất phục, nhưng cán bộ Quang không tỏ ra nôn nóng.
Nếu hỏi dồn theo kiểu ép Dũng phải nhanh chóng nhận tội.
Có khi lại phản tác dụng.
Nhưng cũng không để Dũng có thời gian trống để suy nghĩ.
Trong vòng một tiếng đồng hồ, Đại úy Quang nhanh chóng hỏi Dũng về những đối tượng tham gia trong vụ án dùng súng bắn ông Nguyễn Tấn Phú.
Về quan hệ của Dũng với bà Lê Mỹ Danh, về cách thức tổ chức vụ án sát hại người do Dũng cầm đầu.
Nguyễn Tiến Dũng, tức Dũng Mượt, đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt Nguyễn Tiến Dũng, tức Dũng Mượt, án tử hình.